Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Tổ chức họp báo phát động giải thưởng sản phẩm công nghệ số Make in Việt Nam năm hai.
2020. Giải thưởng sản phẩm công nghệ số Make in Việt Nam năm 2020 là hoạt động thúc đẩy phát triển doanh nghiệp.
Công nghệ số Việt Nam và nằm trong Diễn đàn Quốc gia phát triển doanh nghiệp công nghệ số Việt Nam.
Các sản phẩm tham dự giải thưởng sẽ được đánh giá công khai, minh bạch theo hai tiêu chí.
Thiết kế sáng tạo tại Việt Nam, giải các bài toán Việt Nam.
Giải thưởng được trao cho 5 hạng mục: giải thưởng nền tảng số xuất sắc, giải thưởng sản phẩm số xuất sắc.
Giải thưởng giải pháp số xuất sắc, giải thưởng thu hẹp khoảng cách số, thành thị, nông thôn, người yếu thế.
Hạn chế mặt trái của công nghệ số và giải thưởng sản phẩm số tiềm năng.
Thời gian nộp hồ sơ tham gia giải thưởng từ ngày 20 tháng 8 đến 20 tháng 10 năm 2020.
Thông qua hình thức online tại địa chỉ makeinvietnam mic.gov.